Lãnh đạo tỉnh Yên Bái mới đây đã đề nghị các chủ đầu tư cần đẩy nhanh các thủ tục, sớm trình cấp có thẩm quyền phê duyệt đầu tư, phê duyệt điều chỉnh, bổ sung dự án làm cơ sở giao chi tiết kế hoạch vốn năm 2020, tạo điều kiện đẩy nhanh tiến độ triển khai thực hiện và giải ngân kế hoạch vốn, đặc biệt đối với nguồn vốn ngân sách trung ương.
Tính đến ngày 15 tháng 6, toàn tỉnh Yên Bái đã giải ngân đạt gần 1.500 tỷ đồng trên kế hoạch vốn đã giao, chi tiết là hơn 4.700 tỷ đồng, bằng 31,6%, cao hơn cùng kỳ năm 2019 là hơn 600 tỷ đồng.